Mới đây tại bản Pha Cúng, xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Yên Châu phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng là Thào Ly Páo Sồng, tên gọi khác là Ly Páo, sinh năm 1980.
trú tại huyện sốp bâu, tỉnh hủa phăn, Lào và Hạng A Vàng sinh năm 1982.
Trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 6 bánh heroin, 17 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về Việt Nam.
Cho một đối tượng không rõ danh tính tại ngã ba Kim Trung, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Khi đang trên đường vận chuyển đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Hờ A Cấu trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang.
Khi đang trồng chăm sóc hàng nghìn cây thuốc phiện trái phép.
Đối tượng đã thực hiện hành vi.
Trồng chăm sóc cây thuốc phiện tại đám nương nằm sâu trong núi.
Toàn bộ diện tích 377 m hai cây thuốc phiện này gồm 3.268 cây đang thời kỳ ra hoa.
Được trồng xen lẫn với nương rau cải tại rừng thuộc khu vực bản Hủy Po, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ.
Sau khi phát hiện việc trồng cây thuốc phiện trái phép, lực lượng chức năng đã phối hợp.
Với chính quyền địa phương tiến hành phá nhổ toàn bộ số cây thuốc viện nói trên.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển vùng 4 cho biết.
Vừa bắt giữ một tàu vận chuyển 100.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Nam.
Trước đó vào đêm 16 tháng 2, tại vùng biển cách Nam Tây Nam Côn Sơn khoảng 120 hải lý.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tàu CSP 2004 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện tàu cá mang số hiệu KG 95548 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Thời điểm kiểm tra trên tàu có 4 thuyền viên.
Chủ tàu là bà Tống Thị Thanh Thúy, có hộ khẩu thường trú tại phường Vĩnh Hiệp.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Ông Trần Thanh Tùng sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phường Tân Long.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Đồng thời tổ chức dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421 tại thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định pháp luật.
Trước đó vào ngày 13 tháng 1, tại vùng biển cách Tây Hòn Khoai khoảng 50 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cũng đã bắt giữ một tàu vận chuyển 50.000 lít dầu đeo trái phép.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Và trưng cầu giám định pháp y tử thi và đang tổ chức điều tra truy tìm các đối tượng truy sát.
Đâm ba thanh niên khiến cho hai người bị thương và một người tử vong.
Nạn nhân tử vong là một nam thanh niên 33 tuổi, ngụ tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nạn nhân bị hai vết đâm dưới ngực và được chuyển viện vào tp hcm nhưng không qua khỏi.
Trước đó nạn nhân cùng hai người bạn đều 31 tuổi đi trên đường ở Phan Thiết.
Thì bị ba đối tượng lạ mặt bất ngờ truy sát.
Nạn nhân và hai người bạn hoảng sợ phóng xe máy bỏ chạy khoảng 1 km thì ngã gục xuống lề đường.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu với các vết đâm ở cánh tay, ngực.
Nhận tin báo, công an đã có mặt tại hiện trường ngay sau đó.
Do vết thương quá nặng nên Sơn đã tử vong trên đường chuyển viện vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thi thể nạn nhân được đưa về nhà và lực lượng chức năng khám nghiệm tử thi.
Hiện công an đang trích xuất camera khu vực điều tra và truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Tình trạng ùn tắc và taxi chặt chém diễn ra tại sân bay Tân Sơn.
Nhất thành phố Hồ Chí Minh những ngày này đang gây bức xúc dư luận.
Và để ngăn chặn tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Đã làm việc với các đơn vị liên quan phối hợp thực hiện một số giải pháp.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại của người dân.
Theo đó, đối với việc giải quyết ủng tắc sẽ cho phép các phương tiện taxi đón khách.
Ngoài làng D1 thì có thể đi vào làng C, thậm chí là làng B vào cao điểm.
Tại trạm thu phí 10 đồng một lượt một xe bên ngoài.
Nếu cao điểm có thể dẫn đến ủng tắc thì sẽ đề nghị xả trạm.
Ngoài ra sẽ tăng cường thêm chuyến xe buýt đón trả khách tại ga quốc nội.
Đối với tình trạng taxi chặt chém cước vận chuyển sẽ có các biện pháp cụ thể.
Ngoài khu vực sân bay, thanh tra giao thông, trung tâm hạ tầng đường bộ.
Và công an thành phố, công an quận Tân Bình sẽ tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Các xe dịch vụ taxi công nghệ đậu ở ngoài để đón khách với mức giá không hợp lý.
Trong sân bay, Sở đề nghị cảng vụ hàng không miền Nam và sân bay Tân Sơn Nhất.
Tăng cường kiểm tra xử lý đối với các đơn vị taxi được hoạt động tại sân bay.
Lực lượng an ninh bảo vệ tại sân bay cũng tham gia hướng dẫn cho hành khách khi đón taxi.
Đồng thời theo dõi việc chèo kéo khách, tránh tình trạng để xảy ra việc tranh giành xe.
Dẫn đến mất an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 18 tháng 2, các cán bộ chiến sĩ đội tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát.
Giao thông đường bộ, đường sắt Công an tp Hcm đã ra quân và kiểm tra xử lý xe ba bánh.
Chạy nội đô vào khung giờ cấm, đường cấm và nhiều trường hợp lái xe vi phạm đã bị lập biên bản xử phạt.
Tại chốt kiểm tra xử lý xe cơ giới ba bánh và xe thô sơ 3 bốn bánh không đủ điều kiện lưu thông.
Tại vòng xoay Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận 1.
Sau hơn một giờ kiểm tra, cảnh sát giao thông đã tiến hành dừng xe và kiểm tra hơn chục trường hợp.
Trong đó ba trường hợp xe ba bánh lưu thông vào khu vực cấm, tài xế thiếu giấy tờ, không đội mũ bảo hiểm.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản với tổng mức phạt tiền hơn 6 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ nếu xe thuộc về công ty hoặc tổ chức.
Thì sẽ có mức phạt bổ sung với chủ doanh nghiệp.
Nói về việc có nắm rõ quy định về đường cấm giờ cấm, nhưng lái xe cho biết vì mưu sinh nên làm liều.
Đại diện lực lượng cảnh sát giao thông thành phố cho biết, các tuyến đường cấm xe ba bánh khu vực trung tâm.
Là đường Hai Bà Trưng, Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thị Nghĩa, Cách mạng tháng 8, Điện Biên Phủ.
Đề nghị các lái xe thực hiện nghiêm túc không lưu thông.
Hôm qua ngày 17 tháng 2, tại khu vực sân bay quốc tế Nội Bài, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan chủ trì.
Phối hợp với Cục Hải quan Hà Nội tiến hành kiểm tra một lô hàng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Qua kết quả khám xét, phát hiện hơn 85 kit test nhanh covid mười chín các loại có xuất xứ Hàn Quốc, trị giá ước tính trên 8 tỷ đồng.
Tổng cục Hải quan cho biết, theo quy định, mặt hàng test covid mười chín là mặt hàng nhập khẩu có điều kiện, phải có giấy phép của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, các đối tượng đã sử dụng thủ đoạn khai báo hàng hóa chung chung, khai báo sai tên hàng hóa để nhập lậu.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 2 năm 2022, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện một vụ vận chuyển gia súc không có kiểm dịch thú y.
trước đó chiều ngày mười sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai tại km bảy trăm tám mươi bốn quốc lộ một a đoạn đi qua huyện hải lăng phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường

Trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị kiểm tra phát hiện xe ô tô do ông Mai Văn Tuyến.
Chú tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, đang có hành vi vận chuyển 32 con lợn không thực hiện kiểm dịch thú y.
Được biết, việc không thực hiện kiểm dịch thú y sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thưa quý vị, bằng lái xe máy là giấy tờ phổ biến và cần phải có đối với những người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, hồ sơ dự thi và thi đậu không phải là điều dễ dàng với nhiều người.
Chính vì nắm bắt được nhu cầu đó mà nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng tình hình này để lừa đảo người dân trong việc thi hộ bán bằng.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hai bố con ông Chu Ngọc Thủy, chú tại phường Minh Khai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đang có nhu cầu thi bằng lái xe máy thì bỗng nhiên được một người đàn ông lạ kết bạn Zalo.
và mời chéo các gói thủ tục thi và học bằng lái xe máy chọn gói.
Với cam kết thi một lần là đỗ, không đỗ hoàn tiền 100%.
Tùy từng mức giá khác nhau sẽ kèm các gói dịch vụ khác nhau.
Có VIP 2 phí là 600.000 đồng một người, phải đi học một buổi mới đỗ.
Gói VIP 3 chọn gói 1.300.000 đồng, không cần học, chỉ cần có mặt 30 phút thi vòng số 8 sẽ đỗ.
Với những chiêu trò, với những lời đường mật từ đối tượng, ông Thủy dễ dàng rơi vào bẫy lừa đảo.
Vào ngày 15 tháng 9 ấy, 2001, có một đối tượng tên là Nguyễn Thanh Tùng.
Nhắn tin vào máy bảo là anh có nhu cầu thi bằng lái xe, anh không phải đến trường.
Vì đến trường nó lâu lắm nên là tôi làm hồ sơ cho anh thì sau 7 ngày được thi thôi.
Nhưng tôi đồng ý.
Sau đó bạn ý có nhắn cho tôi là gói VIP để thi là 1,5 triệu.
Tôi đồng ý nộp cho hai bố con.
Nộp xong ấy, từ bấy giờ đến bây giờ mất tăm.
Chẳng ai được thi cũng chẳng được là lấy lại tiền.
Có gọi điện thì họ cũng tắt máy, họ không nghe.
Có thể thấy hiện nay trên mạng xã hội tràn lan các dịch vụ quảng cáo làm và thi giấy phép lái xe mà không được ai kiểm soát.
Bên cạnh những dịch vụ uy tín thì nhiều trung tâm đã nắm bắt được nhu cầu học viên, sự nhẹ dạ cả tin và tâm lý đám đông.
Từ đó cho ra đời nhiều trung tâm ma với những chiêu trò quảng cáo bao đậu 100%.
Tuy nhiên điều này là không thể xảy ra.
Bởi thực tế hiện nay, bài thi lý thuyết và thực hành của các loại giấy phép lái xe.
Đều do máy chấm, không có sự tác động của con người nên việc bao đậu là rất mơ hồ.
Trên thực tế thì bản thân của các đối tượng có thể di chuyển trực tiếp đến những cái nơi mà có cái khả năng và có cái quyền hạn.
Để thực hiện các hoạt động sát hạch lái xe tại thời điểm đó.
Và tìm kiếm nạn nhân ở những cái khu vực này và đơn vị này.
Có thể là thuyết phục họ để có thể là chuyển cho các cái đối tượng này một cái lượng tiền và một cái khoản tài chính nhất định.
Với những cái lời hứa hẹn là có thể nộp hồ.
Hồ sơ thông qua các đối tượng đó.
Chính bản thân các đối tượng này cũng lợi dụng những cái thông tin mà họ đăng tải tại cái thời điểm đó.
Để có thể là kết bạn, làm quen, nhắn tin và bằng những hình thức thuyết phục đối với lại các nạn nhân ở trong những tình huống này.
Khiến cho nạn nhân có thể là tin tưởng.
Không chỉ ở các đường dây lớn mà nhiều đối tượng hoạt động đơn lẻ cũng lợi dụng nhu cầu học lái xe của người dân để trục lợi.
Những đối tượng này thường sử dụng Facebook, Zalo và cũng với chiêu trò kích thích đánh trúng tâm lý của học viên.
Đang có nhu cầu thi bằng lái xe.
Từ đó đã khiến nhiều người không tìm hiểu kỹ mà dễ mắc vào những chiêu trò lừa đảo tinh vi.
Đặc biệt rơi vào bẫy của đường dây làm bằng giả mà không hề hay biết.
Trong những cái trường hợp mà chúng ta có thể là nhờ những người khác đi nộp hồ sơ.
Thì tất cả những trường hợp này chúng ta cũng nên tìm hiểu kỹ về đặc điểm nhân thân của người chúng ta tiến hành nhờ.
Và chúng ta cũng phải tìm hiểu kỹ là cái khả năng của họ có thể thực hiện những công việc đó đến đâu.
Cái đó vậy, bất kỳ một công việc gì và đặc biệt là giao dịch.
Về mặt dân sự liên quan đến tài chính thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu một cách rõ ràng, cẩn thận và tỉ mỉ.
Tránh những trường hợp mà chúng ta có thể trở thành những nạn nhân trong các cái vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo.
Khi có nhu cầu thi giấy phép lái xe để tránh bị lừa.
Người dân nên đến trực tiếp hoặc gửi hồ sơ cho các trung tâm sát hạch lái xe được cấp phép của nhà nước để đăng ký học và thi.
Không nên tin mà đăng ký qua các trung tâm trên mạng xã hội.
Hay cỏ mồi và nghe tới các chiêu trò rụ rỗ, khuyến mại quá thổi phồng từ các trung tâm và các đối tượng lừa đảo.
Xác định việc học và thi giấy phép lái xe là việc làm cần thiết, học thật, thi thật, đủ thời gian quy định của nhà nước.
Chứ không nên nôn nóng mà chạy theo các dịch vụ nhanh gọn hay các dịch vụ làm bằng giả để dẫn tới tiền mất tật mang.
Khi phát hiện ra đường dây lừa đảo qua dịch vụ môi giới thi giấy phép lái xe hay các tổ chức cá nhân làm bằng giả.
Thì báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Kiểm tra phát hiện 40 nam nữ thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke.
Rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New 86.
Tại số 86 Tôn Đức Thắng, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam do ông Trương Công Danh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra có 44 người gồm 33 nam và 11 nữ.
Đang thuê phòng hát karaoke tại 6 phòng thuộc cơ sở này.
Qua test nhanh phát hiện 40 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra tại các phòng, lực lượng chức năng thu giữ 6 đĩa xứ chứa ma túy dạng kentamin.
Và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Tam Kỳ xử lý theo thẩm quyền.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Thanh Đoàn 41 tuổi và Lý Thị Minh Kha 29 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, Đoàn rủ Kha đến địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật.
Tại đây, phát hiện chị Cầm Thị Ngọc, 18 tuổi, quê tỉnh Đắk Nông, đang cầm chiếc điện thoại di động.
Đoàn dừng xe rồi giật chiếc điện thoại của chị Ngọc, sau đó cùng Kha dồ ga tẩu thoát.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch truy đuổi và bắt giữ cùng tang vật.
Một vụ cướp giật tài sản khác cũng đã xảy ra tại khu phố Long Châu, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm đến cùng, chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ sau khi vụ việc xảy ra.
Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã bắt được đối tượng thực hiện cướp giật tài sản.
Và đây là chiến công xuất sắc của công an huyện Đồng Xuân ngay trong những ngày đầu năm mới.
Vào trưa ngày 5 tháng 2, cháu Nguyễn Võ Phước Hoàng sinh năm 2012 đang cầm điện thoại hiệu Samsung chơi trước cổng nhà bà ngoại.
Tại khu phố Long Châu, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân thì bị một thanh niên lạ mặt tiếp cận, bất ngờ giật chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận vụ việc, Công an huyện Đồng Xuân đã phối hợp với lực lượng bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tiến hành điều tra truy xét nóng.
Lên danh sách các đối tượng nghi vấn.
Khi tôi tiếp nhận sự chỉ đạo của đồng chí Duy.
Phó trưởng công an thị trấn là trên địa bàn khu phố Long Châu xảy ra một vụ cướp giật điện thoại.
Tôi liền thông báo và triển khai tất cả lực lượng tổ bảo vệ dân phố Long Châu tiến hành rà soát và khoanh vùng các đối tượng.
Thì xác minh đó chính xác là đối tượng ở trên địa bàn và sau đó thì phối hợp với công an huyện và công an thị trấn truy bắt đối tượng thành công.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng, chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ.
Công an huyện Đồng Xuân đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản trên là Nguyễn Minh Mẫn.
Sinh năm 2004, trú tại địa phương và thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Qua cái vụ việc vừa rồi thì chúng tôi thấy rằng là cái việc giúp đỡ của đồng chí bảo vệ dân phố rất có hiệu quả.
Trong giúp cho công an huyện điều tra khám phá nhanh, bắt giữ được đối tượng cướp giật tài sản.
Phải nói là đây là một cái hành vi nó đã rất lâu rồi.
Lần đây mới xuất hiện lại việc xảy ra trên địa bàn huyện.
Thì qua cái vụ việc này, tôi mong muốn rằng trong thời gian đến thì lực lượng công an huyện tôi tiếp tục nhận được sự.
Ủng hộ giúp đỡ của chính quyền cơ sở, đặc biệt là của lực lượng bảo vệ dân phố, công an cơ sở, công an thôn.
Bán chuyên trách và của nhân dân trong cái việc bảo đảm trật tự ở cơ sở, góp phần giữ vững bình yên trên địa bàn.
Việc nhanh chóng truy bắt đối tượng gây ra vụ cướp giật giữa ban ngày của lực lượng công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã và đang góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Đồng thời tạo khí thế tấn công chấn áp mạnh tội phạm ngay trong những ngày đầu năm mới.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một nam thanh niên tử vong tại chỗ vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Tại nút giao thông đường dẫn cầu Tiên Sơn thuộc địa bàn phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, anh Trần Đức Quảng, chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển xe máy.
Đi trên cầu Tiên Sơn hướng từ quận Hải Châu về quận Ngũ Hành Sơn.
Khi vừa qua khỏi cầu Tiên Sơn đến đoạn đường dẫn chuẩn bị giao với ngã tư Ngũ Hành Sơn, Hồ Xuân Hương.
Thì xe máy đã bất ngờ va chạm vào giải phân cách ở giữa làn đường.
Cú đâm mạnh khiến anh Quảng bị hất văng ra xa tử vong tại chỗ.
Xe máy trượt dài và hư hỏng nặng, một phần giải phân cách bị biến dạng.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và điều tiết giao thông ở tuyến đường dẫn nói trên.
Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa chuyển hồ sơ vụ 4 đối tượng đánh chết người.
Cho công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 7 năm 2021, bốn đối tượng gồm Y Thiên Nie, 53 tuổi.
Y Thao Cơ Bua, 29 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, Y Glen Bia, 25 tuổi, chú huyện Buôn Đôn.
Và Yvonne, 27 tuổi, chú huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, đến hồ Echua Cup.
Ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột câu cá.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của ông Trần Đình Anh, 45 tuổi, chú huyện Cư Cun.
Sau đó, bốn đối tượng đã cầm theo một cây gậy và một cục đá rủ nhau đi đánh nhóm ông Anh để trả thù.
Khi đến nơi, các đối tượng đã đuổi kịp ông Anh rồi dùng tay, chân đấm đá nhiều cái vào người khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau 15 giờ gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống nếu không được hóa giải sớm thì sẽ rất dễ dẫn đến chuyện bé xé ra to.
Và trên thực tế thì hầu hết những vụ án mạng gây gổ đều có nguyên nhân xuất phát từ những lý do này.
Tại Bình Định, vụ đánh nhau bằng nhóm.
Vụ đánh nhau băng nhóm mới đây đã khiến cho một thanh niên thiệt mạng.
Và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bình Định đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng gây án.
Giờ ngày 9 tháng 2, người dân quanh khu vực này phát hiện Đỗ Anh Quân, 18 tuổi, chú xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ.
Nằm bất động với một vết thương sâu trên cổ nên đã đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các dấu vết cùng một số vật chứng có liên quan đến vụ hỗn chiến.
Đồng thời khai thác thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra vụ án. Lực lượng.
nhận được tin báo lực lượng công an đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường